Công an tỉnh Long An cho biết, ngày 9 tháng 12 trên địa bàn tỉnh đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, làm 2 người chết và 18 người bị thương.
Vào khoảng 7 giờ 10 phút ngày 9 tháng 12, tại quốc lộ N2 ấp Bình Lợi, xã Hòa Khánh Đông, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một ô tô khách và hai xe gắn máy, khiến hai người tử vong tại chỗ, 18 người trên xe khách bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Công an huyện Đức Hòa đã có mặt khám nghiệm hiện trường, bước đầu xác định nguyên nhân của vụ tai nạn là do tài xế xe khách Phan Hòa Hội, trú tại tỉnh Long An. Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.